Và các bạn, chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Sắc màu dân tộc được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Từ bao đời nay, những câu hò khoan Lệ Thủy đã được nâng niu, gìn giữ sau lũy tre xanh, được trau chuốt sáng tạo và ăn sâu vào máu thịt của biết bao thế hệ người dân xứ Lệ.
Sau một thời gian tưởng chừng như bị lãng quên, mai một, hò khoan Lệ Thủy đang dần hồi sinh.
Và hứa hẹn sẽ trở thành di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.
Nằm ở phía nam của Quảng Bình, ôm trọn dòng Kiến Giang thân thương, trìu mến với những tinh hoa của ruộng đồng, làng quê.
Lệ Thủy không chỉ được biết đến với lễ hội đua thuyền truyền thống vào dịp mùng 2 tháng 9 hàng năm trên sông Kiến Giang.
Mảnh đất này còn là nơi sản sinh ra điệu hò khoan, đứa con tinh thần trên dòng sông thơ mộng trong xanh bao.
Đời.
Hò khoan Lệ Thủy đã nuôi dưỡng bao tâm hồn với những con người đi vào lịch sử dân tộc, đi vào thơ và nhạc.
Tôi đi xa, đi lâu không về thăm quê được, do bận nhiều công việc của Đảng và nhân dân giao.
Nhưng trong lòng bao giờ cũng nhớ quê, yêu thương quê hương ra diết.
Đại tướng đã mãi đi xa, nhưng trong sâu thẳm ký ức của mỗi người dân Quảng Bình.
Vẫn còn ghi nhớ vẹn nguyên những tâm sự tận đáy lòng, sâu nặng của đại tướng dành cho quê hương Quảng Bình.
Đại tướng Võ Nguyên Giáp sinh ra và lớn lên ở làng An Xá, cách con sông Kiến Giang chưa đầy 100 mét.
Trên dòng sông ấy, trước đây, không kể đêm ngày, người làng thường cất lên những điệu hò khoan êm ái mượt mà.
Có lẽ bởi thế mà đại tướng đã từng tâm sự rằng tuổi thơ của mình là những năm tháng lớn lên cùng làn điệu hò khoan Lệ Thủy.
Trưởng thành và sau này đi theo con đường sự nghiệp cách mạng lớn lao, giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Nhưng cho đến những năm cuối đời, đại tướng vẫn ôm ấp trong mình tình yêu với những làn điệu hò khoan Lệ Thủy.
Hình ảnh đại tướng mỗi lần về thăm quê lại mong muốn được nghe câu hò khoan xứ Lệ đã trở thành kỷ niệm sâu sắc đối với mỗi người con Lệ Thủy.
Có nhiều kỷ niệm về hò khoan, về cái làn điệu dân ca độc đáo của huyện nhà.
Nhưng tôi nhớ nhất là dịp bác Võ Nguyên Giáp về thăm quê.
Bác nói với anh em lãnh đạo huyện rằng bác muốn nghe tiếng hò khoan, chất giọng của quê hương của mẹ.
Huyện đã tổ chức một đêm mời các nghệ nhân.
Khoan trên huyện về tại nhà Bác. Và đêm đấy là đêm đáng nhớ nhất khi nghe hò khoan của tôi trong đời.
Hò khoan Lệ Thủy mang nét độc đáo của một vùng quê chiêm trũng.
Chưa nắng đã hạn, chưa mưa đã úng.
Trong không gian của huyện Lệ Thủy, hò khoan đã tồn tại một cách hết sức lâu dài và liên tục cho đến tận hôm nay.
Năm 1553, Dương Văn An khi viết Ô Châu Cận Lục đấy, thì ông đã ghi lại một số điệu hò, một số sinh hoạt rất cụ thể trên quê hương Lệ Thủy.
Những cái ghi chép của ông, ví dụ viết là về hò đưa linh, viết về hò chèo cạn, viết về hò bài tới.
Thì đến ngày nay vẫn tồn tại.
Tất nhiên về nội dung, về khúc thức nó có thể biến đổi, nhưng vào đó chúng ta vẫn có thể tiếp xúc được nó.
Có nghĩa là trước khi Dương Văn An ghi chép thì hò khoan Lệ Thủy đã tồn tại trên không gian đó.
Hò khoan Lệ Thủy gắn bó chặt chẽ với đời sống lao động hết sức phong phú của người Lệ Thủy.
Miền đồi núi có hò của đồi núi.
Hò Lĩa Châu.
Miền sông nước, làng xã, đồng ruộng có hò của đồng ruộng.
Hò sáu mái, mái chè, mái sắp, mái nện, mái ba, mái ruổi, mái nhì.
Miền biển có hò của biển, hò khơi, hò nậu xăm.
Có thể nói, hầu như tất cả các hoạt động từ lao động sản xuất đến vui chơi hội hè của người Lệ Thủy đều có sự xuất hiện của hò khoan.
Điều này đã dẫn tới đặc.
Về âm nhạc và cách thức diễn xướng của hò khoan Lệ Thủy.
Tất cả các mái hò, các điệu hò của hò khoan Lệ Thủy, hầu như tất cả đều có xướng và số.
Mà chúng ta quen gọi là sướng và xô.
Một người xướng lên và tất cả tập thể số theo.
Cái này nó làm cho hò khoan lệ thủy có một cái tính.
Nhân dân hết sức rộng lớn.
Chủ thể của họ là tất cả những người tham gia vào các hoạt động chèo thuyền, giã gạo, đánh cá, đi cấy, đi cày, đi bừa, đi đập đất, đi biển.
Rồi là lễ hội trong gia đình, rồi đám tang.
Tất cả đều thấy mình là một người đồng sáng tạo và tham gia vào đó.
Làn điệu dân ca Hò Khoan Lệ Thủy.
Điệu tâm tình có sức sống mạnh mẽ cuốn hút lòng người.
Gồm có 9 làn điệu, thường được gọi là chín mái.
Nhưng phổ biến nhất là hò năm mái.
Mái sắp, mái chè, mái nện, mái ruồi và mái ba.
Mái sắp là làn điệu phổ biến nhất của hò khoan Lệ Thủy, thường dùng trong khi giã gạo.
Vì vậy, ngoài tên gọi của nó.
Nhiều người vẫn quen gọi là hò giã gạo.
Hò mái sắp có quy ước khá chặt chẽ.
Kết cấu của một bài hò mái sắp có bốn vế theo thể song thất lục bát.
Nhịp điệu vui tươi của máy sắp rất phù hợp với bối cảnh giao duyên.
Nên thường được tổ chức thành các cuộc hò tập thể.
Mái chè được cấu trúc một đoạn ba câu với ba vế số, thường là thể thơ lục bát.
Trong đó câu 8 được bẻ làm đôi cho hai vế số.
Cách hò mái chè đơn giản và ít khi phải thêm từ đệm lót.
Tiết tấu của mái chè hơi nhanh, đều đặn.
Thường thì mái chè được sử dụng khi làm những công việc nhẹ nhàng, không gian lao động nhỏ hẹp.
Tính cân đối khi hò và số của hò cái và hò con.
Làm cho người ta cảm thấy có đi có lại, giao duyên với nhau mà quên cả mệt nhọc.
Mái nện thường được hò khi chèo thuyền, khi cày ruộng hồi, khi đưa linh.
Bởi vậy, giai điệu hò chậm rãi, thong thả, khác với mái chè, đều đều, cân đối, qua lại.
Mái nện có sự biến tấu trong diễn sướng.
Lời hò thể song thất lục bát, chia làm hai câu không đều với hai lần số.
Vào đầu mái nện bao giờ cũng có câu hò mở.

Câu hò cái và lời số của hò.
Con cũng rất dứt khoát, mạnh mẽ, có tính đồng tình để mọi người đồng lòng, hiệp sức cho công việc.

Mái ruổi còn gọi là mái giải, mái dài, thuộc nhóm những mái hò sông nước chậm rãi, khoan thai.
Cấu trúc của nó phân thành ba câu, cứ sau một câu là có một vế số.
Nó rất gần với hò mái nhì ở Huế.
Người ta thưởng thức mái ruồi ở chất nghệ thuật của giọng hò, giai điệu trầm bồng và ý tứ sâu xa của lời hò.
Hồn siêu phách lạc. Mái ba cũng là một làn điệu gắn với sông nước, là mái hò tiêu biểu về tính linh hoạt trong ứng tác, cách bố cục, phân câu, cắt nhịp rõ ràng.
Hò mái ba chủ yếu là thể lục bát hoặc biến thể của lục bát.
Đặc trưng của bài hò mái ba là thường chỉ có ba câu và không lệ thuộc vào niêm luật của lời thơ.
Hò mái ba thường dùng khi thuyền nặng đi qua những quãng sông.
Chảy xiết, ngược nước, ở nơi đầm phá gió to.
Hò Lĩa Châu là hò của miền đồi núi.
Câu hò cất lên khi đi làm nương, làm rẫy, khi kéo gỗ.
Người ta thường nói đàn gảy tay trâu.
Ấy vậy mà người đàn ông 80 tuổi này đã dành hơn nửa cuộc đời để du châu.
Hò Lĩa Trâu qua giọng hò của ông như rót mật vào tai trâu.
Những lời tỉ tê tâm sự, động viên, khuyến khích cùng nhau vượt qua khó nhọc.
Trâu với người là hai người bạn giữa chốn thâm sơn cùng cốc.
Hò khơi và hò nậu xăm là hai trong chín mái hò của hò khoan Lệ Thủy.
Là điệu hò đặc trưng của cư dân vùng biển bãi ngang Ngư Thủy.
Hai mái hò độc đáo này ra đời và được sử dụng trong lao động trèo thuyền đường trường.
Và kéo khép xăm, lưới kéo, thu hoạch cá.
Giữa biển cả mênh mông, giọng hò cất lên.
Như lời động viên, khích lệ để những người ngư dân vững tay chèo thuyền kéo lưới.
Trong quá trình phát triển của mình.
Hò khoan Lệ Thủy sẵn sàng tiếp nhận những tinh hoa của các loại hình văn nghệ dân gian khác.
Trong các vùng văn hóa lân cận.
Làn điệu hò khoan Lệ Thủy đang ngày một khẳng định mạnh mẽ hơn vị thế của mình trong kho tàng di sản văn hóa dân gian Quảng Bình và cả nước.
Và với sự chung tay của các cấp chính quyền, của các cá nhân, tổ chức đoàn thể, của các nhà nghiên cứu và của toàn xã hội.
Hy vọng rằng Hò khoan Lệ Thủy sớm hoàn thiện hồ sơ và được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.

Thì chắc chắn dư âm của từng câu hò, điệu hát sẽ còn vang vọng mãi với một sức sống lâu bền.
Và đối với nghệ nhân Hải Lý, người đã dành quá nửa cuộc đời mình.
Để gắn bó với loại hình văn nghệ dân gian độc đáo này của quê hương.
Hò khoan Lệ Thủy không chỉ đơn thuần là tình yêu, là đam mê.
Mà còn là trách nhiệm, là sứ mệnh gắn bó với tình cảm sâu nặng nhất. Bên cây đàn tranh đã cũ và những trang sách đã nhuốm màu thời gian, người phụ nữ tuổi đã ngoại lục tuần này vẫn cặm cụi viết nên.
Tên thật là Nguyễn Thị Lý, sinh năm 1955 tại xã Phong Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Nửa thế kỷ gắn bó với giọng hò, điệu hát quê hương.
Dường như người phụ nữ này đã mang trong mình cái nghiệp đối với hò khoan Lệ Thủy.
Lớn lên cùng câu hò điệu hát của cha, nghệ nhân hò khoan Lệ Thủy nức tiếng Nguyễn Hữu Sào.
Tình yêu đối với điệu hò quê hương đến với bà một cách tự nhiên.
Năm 1973, bà được tập huấn trau dồi về hò khoan Lệ Thủy và hoạt động tại đội văn nghệ xã Thanh Thủy.
Dần dần, bà được Phòng Văn hóa Thông tin huyện Lệ Thủy mời đi truyền dạy cho các đội văn nghệ địa phương.
Đây cũng là khoảng thời gian vô cùng quý báu.
Khi bà được nhiều nghệ nhân tài năng lớp trước truyền dạy.
Chỉ bảo tận tình về hò khoan Lệ Thủy và cả dân ca Bình Trị Thiên như nghệ nhân Nam Kỳ, Mộng Điệp, Châu Dinh.
Và đặc biệt là người thầy Hoàng Đình Luyện, không chỉ dìu dắt cho bà trong những bước đầu bỡ ngỡ.
Mà còn nỗ lực siêu tầm, soạn lời, sáng tác để làm phong phú hơn vốn quý văn hóa dân tộc.
Nghệ nhân Hải Lý tự nhiệm trong mình một thiên chức về việc tiếp thu các thế hệ trước và truyền dạy cho thế hệ sau.
Tính tự nhiệm, tự nguyện này trong bà rất lớn, bởi lẽ trải qua những thăng trầm của cuộc sống.
Cũng như của hò khoan Lệ Thủy, người phụ nữ ấy vẫn bền bỉ với nghệ thuật truyền thống quê.

Tham gia biểu diễn ở trên đồng, vào các đơn vị, tham gia các hội thi, đến truyền dạy.
Nghệ nhân Hải Lý đều thể hiện tinh thần trách nhiệm cao.
Bên cạnh việc trực tiếp đứng lớp truyền dạy hò khoan lệ thủy cho học sinh các cấp trong huyện.
Cùng với một số nghệ nhân trong câu lạc bộ nghệ nhân Hò Khoan Lệ Thủy.
Bà đã bền bỉ chuyện dạy hò khoan.
Cho những người khiếm thị hiện sinh sống trên địa bàn huyện.
Với người bình thường, học hát hò khoan đã khó.
Với người khiếm thị, việc này còn khó khăn hơn gấp bội.
Khó khăn là vậy, nhưng bà vẫn luôn cố gắng để đem lời ca tiếng hát.
Xoa dịu nỗi đau cho những mảnh đời kém may mắn.
Cái khó khăn nhất ở người mù là nó khác với các cái câu lạc bộ khác là ở.
Chỗ họ không thấy. Họ không thấy.

Với những đóng góp to lớn trong việc lưu giữ, phục dựng và truyền dạy hò khoan Lệ Thủy.
Nghệ nhân Hải Lý đã có được những ghi nhận xứng đáng.
Năm 2014, bà được Hội Văn nghệ Dân gian Việt Nam công nhận danh hiệu nghệ nhân dân gian.
Năm 2015, bà được Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam trao tặng danh hiệu nghệ nhân ưu tú.
Tuy nhiên, bà vẫn còn nhiều trăn trở.
Trong lúc là tôi được công nhận nghệ nhân dân gian và nghệ nhân ưu tú rồi thì cũng trăn trở.
Bởi vì có những cái người bạn của mình mà hoạt động với mình nhưng mà họ cũng chưa đạt được một cái gì.
Sự trăn trở ấy đã biến thành hành động cụ.
Thể, thiết thực khi trong suốt nhiều năm, bà liên tục lập nên các câu lạc bộ hò khoan.
Để trẻ và già trong vùng có cơ hội được sinh hoạt, thực hành hò khoan.
Nửa thế kỷ gắn bó với hò khoan Lệ Thủy, dẫu có những lúc phải đối mặt với vô vàn khó khăn.
Nhưng nghệ nhân Hải Lý vẫn tự thấy mình may mắn.
Thủa nhỏ được theo cha, theo cô ruột và anh trai đi hát mỗi đêm.
Khi trưởng thành lại mê tiếng sáo.
Của người bạn diễn mà sau này trở thành chồng mình.
Bà luôn được ông tạo điều kiện để có thể tận hiến cho điệu hò khoan xứ Lệ.
Qua quá trình là hai vợ chồng cũng đồng hành với nhau và cũng là trong lời ca tiếng hát đi đến với nhau.
Cũng nhiều lúc cũng thăng trầm, công việc không phải là chuyên về hát hò mà phải là mưu sinh.
Về là chủ yếu là về lao động sản xuất.
Là làm nghề nông. Qua quá trình công việc của hai vợ chồng cũng nhiều lúc cũng san sẻ cho nhau.
Nhất là những cái lúc mà con còn dài rồi là đến ngày mùa thu hoạch.
Rồi vợ phải đi khỏi, nhiều lúc đi hàng tháng.
Rồi là nhiều ngày mình phải ở nhà, phải cáng đáng công việc của gia đình.
Nhìn cảnh đôi vợ chồng tóc đã nhuộm màu hoa dâm vẫn say sưa đàn hát.
Người ta có cảm nhận rằng có lẽ chẳng có gì có thể chạm đến mà lấy đi được tình yêu đối với hò khoan lệ thủy của ông bà.
Giọng hát và tiếng đàn của ông bà sau nửa thế kỷ làm người ta say đắm.
Cùng với các nghệ nhân khác, gia đình nghệ nhân Hà Lý chính là những hạt nhân tích cực nhất để điệu hò khoan còn cất lên và vang mãi trên quê hương xứ Lệ.
Chương trình Sắc màu dân tộc kỳ này của chúng tôi đến đây là kết thúc.
Mọi ý kiến đóng góp của quý vị xin gửi về hòm thư phòngvănhoa@nhandan.org.